Những cơn mưa lớn kéo dài trong 3 ngày qua khiến nước lũ từ các nơi đổ về, gây ngập úng hơn 20 hecta lúa của người dân trên địa bàn xã Tân Thành, huyện biên giới Bù Đốp, tỉnh Bình Phước, trong đó có 10 hecta lúa sắp mất trắng.
Nguyên nhân gây ngập úng cây trồng của người dân là do năm 2018, công ty trách nhiệm hữu hạn Thanh Tòng đắp kênh làm đường để đi vào công ty, khiến các đường thoát nước tự nhiên hiện hữu đều bị chặn lại.
Để giải quyết tình trạng cấp bách, cứu các diện tích lúa khỏi bị ngập úng, trong chiều 31 tháng 8, hàng chục hộ dân địa phương tổ chức khơi tạo đường kênh thoát nước để cứu lúa. Tuy nhiên, 10 ha lúa có nguy cơ mất trắng.
Địa bàn xã Tân Thành, huyện Bù Đốp là đoạn cuối của công trình thủy lợi sau Cần Đơn.
Người dân lo lắng nếu công ty không xử lý kịp thời, sắp tới khi thủy điện xả lũ thì không chỉ diện tích lúa nói trên mà hàng chục hecta cao su, tiêu và điều tại khu vực ven ruộng cũng sẽ bị ảnh hưởng nặng nề.